Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Y Tơn Hơ Đức.
Tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người và hiếp dâm.
Theo cáo trạng, Y Tơn từng có một tiền án 8 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào ngày 12 tháng 5, sau khi đã uống rượu, Y Tơn đi bộ ra đường Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì thấy bà Đỗ Thị Thảo, 68 tuổi, trú cùng phường đang đi bộ cùng chiều.
Y Tơn đã dùng gạch đập liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân ngất xỉu rồi kéo nạn nhân vào hẻm thực hiện hành vi hiếp dâm, sau đó bỏ chạy.
Phát hiện sự việc, người dân đưa bà Thảo đi cấp cứu nhưng tỷ lệ thương tật là 72%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Tơ Hơ Đức 20 năm tù về tội giết người, 10 năm tù giam về tội hiếp dâm.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm tù giam, đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại là 181 triệu đồng.